Mất đi bản sắc văn hóa riêng của từng dân tộc, đến lượt nó sẽ gây bất ổn chính trị xã hội và trở thành yếu tố phản phát triển. Cách mạng công nghiệp lần thứ tư đòi hỏi mỗi quốc gia phải xây dựng được một hệ thống đổi mới sáng tạo để chuyển đổi nền công nghiệp hiện hành lên một vị thế cao hơn, giá trị hơn. Cùng với đó là hình thành một nền văn hóa năng động sáng tạo và năng suất cao hơn. Mặt khác, cách mạng công nghiệp lần thứ tư luôn tạo ra những cái mới, sản phẩm mới, hấp dẫn lôi cuốn và rất dễ dẫn đến tình trạng sùng ngoại, không chỉ ở phương diện văn minh mà còn ở lĩnh vực văn hóa, lối sống, cách giao tiếp ứng xử.
Nhiều thói quen trong nhận thức rất dễ bị thay đổi. Những chuẩn mực giá trị văn hóa đạo đức được tôn thờ qua nhiều thế hệ cũng có những nguy cơ bị mai một.
Con người trong cộng đồng xã hội dần mất đi.
Việc chủ trương chuyển các đơn vị sản xuất kinh doanh dịch vụ văn hóa sang hoạt động theo cơ chế thị trường, có sự điều tiết của nhà nước, đẩy mạnh xã hội hóa các hoạt động văn hóa nghệ thuật đã được thực hiện nhất quán và tạo ra được sự phát triển năng động, sáng tạo của các cơ sở này, tăng thêm nguồn thu đáng kể.
Chính sách kinh tế trong văn hóa và văn hóa trong kinh tế đã phần nào tạo điều kiện mở rộng quyền tự chủ cho các đơn vị trong sản xuất kinh doanh hàng hóa văn hóa.
Tác giả bài viết "Tác động của tăng trưởng kinh tế đến phát triển văn hóa ở Việt Nam hiện nay" cho rằng.
Việt Nam hiện mới bước đầu xuất hiện dạng bán công nghiệp văn hóa và có sự đan xen giữa các loại hình, nhưng đã có sự phân hóa về công chúng.
Quá trình phát triển đô thị hóa là cơ sở cho sự hình thành một tầng lớp công chúng ở đô thị có thu nhập khá, có khả năng chi trả cao cho nhu cầu hưởng thụ các giá trị văn hóa nghệ thuật.

Điều này đã và đang tạo ra sự phân khúc thị trường giữa thành thị và nông thôn, giữa các loại sản phẩm hàng hóa văn hóa gắn với nhu cầu của người tiêu dùng.
Ngành sản xuất kinh doanh các sản phẩm văn hóa nước ta hiện nay mới chủ yếu là các cơ sở sản xuất kinh doanh với quy mô nhỏ.
Vai trò của các doanh nghiệp, doanh nhân trong lĩnh vực này còn mờ nhạt, chưa xuất hiện các tập đoàn lớn, các tổ hợp đa chức năng.
Về cơ bản, hiện quá trình sản xuất, phân phối và phổ biến các sản phẩm văn hóa vẫn chủ yếu.
Do các đơn vị nhà nước đảm nhiệm. Các đơn vị tư nhân chủ yếu tham gia nhiều ở khâu lưu thông trên thị trường.
Tất cả vẫn đang manh mún, tự phát, chưa chuyên nghiệp.
Nếu xét theo nghĩa chuẩn về nền công nghiệp văn hóa các nước phát triển.
Thì các hoạt động đang diễn ra ở một số lĩnh vực này của chúng ta còn một khoảng cách khá xa.
Sự phát triển văn hóa được thể hiện ở nhiều phương diện khác nhau, nhưng thể hiện tập trung nhất ở hệ giá trị phát triển.
Đây cũng là bộ phận cốt lõi của phân.
phân tích là một phần mềm trong phát triển văn hóa
Quá trình đổi mới kinh tế ở Việt Nam cũng là quá trình đổi mới căn bản hệ giá trị phát triển của quốc gia.
Bao hàm việc tiếp nhận có chọn lọc, định hình và phát triển các giá trị của mô hình và thể chế phát triển mới của đất nước.
Theo cơ chế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Gần đây, khi chính phủ phát động phong trào khởi nghiệp, quốc gia khởi nghiệp, hệ sinh thái khởi nghiệp.
Đã tạo thêm luồng gió mới, thúc đẩy tinh thần dấn thân.
Đổi mới sáng tạo của thế hệ trẻ.
Theo một nghiên cứu về tinh thần khởi nghiệp của sinh viên ngành công nghệ thông tin.
Trong số 430 sinh viên được điều tra bằng hình thức khảo sát trực tiếp 376 người và trực tuyến 54 người.
Có đến gần 80% số sinh viên có ý định khởi nghiệp.
Đây là một kết quả rất đáng khích lệ, phần nào phản ánh niềm tin và mong muốn tự khẳng định cá nhân.
Của tầng lớp thanh niên ở Việt Nam.
Tăng trưởng kinh tế không chỉ củng cố hệ tư tưởng mà còn góp phần xây dựng lối sống tích cực, tiến bộ của con người Việt Nam.
Những giá trị bền vững, tinh hoa của quốc gia như lòng yêu nước, ý chí tự cường dân tộc, tinh thần đoàn kết.
Ý thức gắn kết cá nhân, cộng đồng vẫn tiếp tục được kế thừa và phát huy.
Các phong trào từ thiện, tương thân tương ái, phong trào mùa hè xanh của sinh viên tình nguyện nở rộ ở nhiều địa phương, đơn vị.
Tính dân chủ, minh bạch, công khai vốn là đòi hỏi của thể chế kinh tế thị trường đã điều chỉnh hành vi suy nghĩ của các cá nhân.
Để có ý thức kỷ luật, trách nhiệm, giải trình cao hơn trong công việc và sinh hoạt.
Đó là những mảng sáng trong tác động của tăng trưởng kinh tế đến phát triển văn hóa.
Bên cạnh đó, tăng trưởng kinh tế cũng đang tác động rất mạnh đến văn hóa ở khía cạnh tiêu cực, mà trong đó sự lệch lạc về hệ giá trị là vấn đề lo ngại nhất.
Hệ giá trị hiện nay đang bị xếp sai một số vị trí thành ngụy giá trị.
Thói vụ lợi và thực dụng qua sự phóng đại của mặt trái nền kinh tế thị trường.
Đã làm cho nhiều người coi tiền bạc và địa vị là những giá trị đỉnh cao của đời sống.
Và do đó đã không từ thủ đoạn để đạt bằng được những mục tiêu lệch lạc đó.
Biểu hiện bề ngoài của hệ giá trị méo mó chính là hiện tượng xuống cấp về đạo đức, tha hóa con người.
Bất cập của ngành giáo dục đào tạo và y tế với thói quen chạy theo bằng cấp thành tích.
Và thị trường hóa quan hệ giáo viên học sinh, thầy thuốc bệnh nhân.
Sự ấu trĩ lạc hậu ngay trong các chính sách về văn hóa, tranh lệch về đời sống văn hóa và xuyên tạc giá trị truyền thống.
Sự xuất hiện ngày càng nhiều sản phẩm văn hóa, dịch vụ văn hóa chất lượng thấp, tác động tiêu cực đến đời sống tinh thần của xã hội.
Ảnh hưởng xấu đến thị hiếu thẩm mỹ của một bộ phận dân chúng.
Đe dọa việc giữ gìn và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc, các giá trị đạo đức truyền thống, thẩm mỹ, nghệ thuật của dân tộc.
Kết thúc bài viết của mình, giáo sư tiến sĩ Ngô Thắng Lợi khẳng định.
Nhận thức sâu sắc những mặt tác động tích cực và tiêu cực của kinh tế thị trường đối với văn hóa.
Giải quyết tốt quan hệ giữa tăng trưởng kinh tế với phát triển văn hóa.
Thực hiện tiến bộ và công bằng xã hội là điều kiện tiên quyết để thực hiện phát triển bền vững.
Vì con người ở nước ta.
Đó là quá trình phát triển văn hóa để tạo ra sức mạnh nội sinh và môi trường thuận lợi cho phát triển kinh tế.
Và đồng thời kinh tế phát triển là điều kiện cho sự phát triển văn hóa.
Vì vậy, cần phải gắn kết chặt chẽ giữa chính sách văn hóa trong kinh tế và chính sách kinh tế trong văn hóa.
Để tạo nên sự phát triển hài hòa giữa văn hóa với kinh tế.
Chương trình tạm dừng ở đây.